Ubnd phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng vừa bàn giao một cháu bé hơn 2 tuổi.
Chú quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng cho người thân sau khi phát hiện bé gái dưới cống nước ngập đến cổ.
Lực lượng công an cũng đã vào cuộc xác minh làm rõ vụ việc.
Trước đó vào chiều ngày hôm qua, mùng 1 tháng 3, người dân phát hiện bé gái ở dưới cống nước.
Gần đường Đông Khê 2 thuộc địa phận phường Đằng Giang.
Đến thời điểm này, nước dưới cống đã ngập đến cổ bé gái.
Ngay sau đó người dân địa phương đưa bé gái lên bờ, đồng thời báo chính quyền sở tại.
Lực lượng chức năng ngay sau đó đã kiểm tra sức khỏe, xét nghiệm covid mười chín, thay quần áo.
Và thông báo tìm người thân của bé gái.
Sau vài giờ thông báo, lực lượng chức năng đã liên lạc được với bố của bé.
Và bàn giao bé gái về với người thân.
Cháu bé hiện đang ở với bố là lao động tự do.
Theo trình báo của người dân, vào khoảng 14 h 30 phút ngày 1 tháng 3.
Camera giám sát của các hộ dân ghi lại cảnh một người phụ nữ đội mũ.
mặc áo khoác sáng màu điều khiển xe đạp chở một bé gái có đặc điểm giống cháu bé.
Di chuyển tới gần khu vực cống nước.
Sau đó ít phút, người phụ nữ này đi ra một mình.
Công an phường Đằng Giang đang tìm người phụ nữ có biểu hiện nghi vấn để xác minh làm rõ.